Ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán 2020, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã ban hành công điện.
Về bảo đảm an toàn hoạt động ngân hàng dịp Tết Nguyên đán 2020 với mục tiêu quyết liệt không để ảnh hưởng đến hoạt động thanh toán.
Và rút tiền chi tiêu Tết của nhân dân.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã yêu cầu các đơn vị liên quan, đặc biệt là các tổ chức tín dụng bố trí cán bộ trực.
Giám sát chặt chẽ để phát hiện và tiếp quỹ đối với ATM hết tiền, có biện pháp xử lý kịp thời các sự cố của hệ thống ATM.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu rút tiền qua ATM cũng như nhu cầu thanh toán chuyển tiền của khách hàng.
Phân công cán bộ trực hỗ trợ giải quyết kịp thời các vướng mắc, ưu tiên xử lý nhanh chóng đối với các trường hợp máy ATM nuốt thẻ của khách hàng.
Nhanh chóng tra soát và phản hồi kịp thời các phản ánh khiếu nại của khách hàng.